nên là hai ba cái dồn dập lại cho nên cái giá thị trường hiện bây giờ nó đang xuống coi như là rất là nhanh
người nuôi đồng loạt cho lợn xuất trường sớm giảm đàn để giảm thiểu duy trò dịch bệnh là cơ hội để thương lái ép giá
Đó là cái vấn đề mà nóng nhất là bây giờ, và cũng có khả năng là trên thị trường là thương lái đua nhau đó, rồi có thể là làm giá rồi này kia thì cái đó cũng có thể là xảy ra. Cho nên là hai ba cái dồn dập lại cho nên cái giá thị trường hiện bây giờ nó đang xuống coi như là rất là nhanh. Người nuôi đồng loạt cho lợn xuất chuồng sớm, giảm đàn để giảm thiểu rủi ro dịch bệnh là cơ hội để thương lái ép giá. Bên cạnh đó, việc người dân chưa hiểu rõ về dịch tả lợn châu Phi, lo sợ ảnh hưởng tới sức khỏe cũng khiến nhu cầu thịt lợn giảm xuống.
Và đó cũng là một nguyên nhân khiến cho giá lợn hơi xuất chuồng ở Đồng Nai giảm mạnh.
Thì cái giá nó có hơi có một cái nhiễu loạn đó, đặc biệt là trong cái tình hình hiện nay đó, tôi nghĩ rằng là một số có các tác động của thương lái.
Bởi vì khi mà chúng ta chưa công bố những cái giá cụ thể hàng ngày, nhiều người những vùng dân vùng sâu vùng xa biết á.
Thì thương lái là một cái người có những cái tác động rất là mạnh trong cái này.
Những cái thông tin đó và cái tác động bán chạy đó thì rõ ràng là thương lái tác động vô.
Thì khi người dân hoang mang, có một số các cái hộ dân chưa nghĩ đến cái chuyện là có được hỗ trợ hay không thì người ta đã lo bán chạy.
Trước tình hình này.
Hiệp hội Chăn nuôi tỉnh Đồng Nai kiến nghị tăng cường kiểm soát dịch bệnh với lượng lợn vận chuyển từ tỉnh khác tới.
Đặc biệt là với các xe chở lợn từ các tỉnh phía Bắc.
Mặt khác, hiệp hội này cũng đề nghị tăng cường tuyên truyền, thông tin đầy đủ về vùng dịch.
Và việc thịt lợn nhiễm khuẩn tả lợn châu Phi không ảnh hưởng tới sức khỏe con người.
Để ổn định tâm lý người tiêu dùng và cả người nuôi lợn.
Thưa quý vị, trước diễn biến thời tiết tại Quảng Bình đang tạo điều kiện thuận lợi cho các loại sâu bệnh xuất hiện.
Gây hại và làm ảnh hưởng đến sinh trưởng của lúa vụ đông xuân.
Ngành nông nghiệp địa phương đang khẩn trương thực hiện các biện pháp phòng trừ sâu bệnh gây hại để làm hạn chế thiệt hại.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên thời sự truyền hình nhân dân tại Quảng Bình.
Huyện Lệ Thủy được xem là vựa lúa lớn nhất của tỉnh Quảng Bình.
Vụ đông xuân 2018-2019, huyện Lệ Thủy gieo cấy hơn 10 hectare lúa.
Từ đầu năm đến nay, điều kiện thời tiết thuận lợi nên cây lúa phát triển tốt.
Tuy nhiên các đối tượng gây bệnh trên lúa cũng phát triển.
Hiện có hơn 230 hecta lúa bị nhiễm bệnh đạo ôn và bị chuột phá hoại. Cái đông xuân này là thời tiết rất thuận lợi đó, có cây lúa phát triển cũng rất mạnh đó, nhưng mà thời gian này là chuột có hơi nhiều vì không.
Để chủ động phòng trừ sâu bệnh trên cây lúa.
Phòng nông nghiệp huyện Lệ Thủy đã tích cực chỉ đạo các đơn vị tăng cường cán bộ kỹ thuật.
Bám sát đồng ruộng.
Theo dõi chặt chẽ diễn biến sâu bệnh hại.
Dự báo chính xác thời điểm phát sinh gây hại để hướng dẫn phòng trừ kịp thời.
Cái điều kiện thời tiết thuận lợi, do đó là cái tình hình sinh trưởng và phát triển của cây lúa là.
Khác so với các năm trước.
Do cây lúa phát triển, sinh trưởng phát triển tốt.
Do đó nó là tạo điều kiện cho là một số cái sâu bệnh là xuất hiện.
Đặc biệt là cái bệnh đạo ôn trên lá.
Để mà ngăn chặn cái bệnh đạo ôn này.
Ủy ban huyện đã chỉ đạo và phòng nông nghiệp tích cực tham mưu.
Để chỉ đạo các địa phương, các hợp tác xã.
Ra quân triển khai các cái biện pháp trong phòng chống cái bệnh đạo ôn.
Theo Tri cục Trồng trọt và Bảo vệ thực vật tỉnh Quảng Bình.
Toàn tỉnh hiện có hơn 370 hectare lúa bị chuột phá hoại.
Gần 500 hectare lúa nhiễm bệnh đạo ôn lá.
Hectare bị nhiễm bọ trĩ.
Thời gian tới dự báo sẽ có các loại sâu bệnh tiếp tục xuất hiện.
Và gây hại cho cây lúa.
Do vậy công tác kiểm tra phát hiện bệnh sớm để phòng trừ.
Sẽ giúp năng suất lúa đạt hiệu quả cao hơn.
Thưa quý vị và các bạn.
Hiện nay trên thị trường vẫn xuất hiện nhiều loại đá chườm nóng.
Và nhiều phương pháp dân gian truyền miệng để chữa tê bì chân tay.
Tác dụng thực tế thì chưa thấy đâu.
Nhưng đã có rất nhiều trường hợp bệnh nhân phải nhập viện vì bị bỏng nặng.
Do điều trị theo phương pháp chườm đá này.
Bệnh nhân này mắc đái tháo đường đã 27 năm.
Những biến chứng tê bì tay chân của bệnh nhân tiểu đường lâu năm.
Khiến ông luôn cảm thấy khó chịu.
Thời gian gần đây, ông được tặng một cặp đá kỳ diệu.
Với lời quảng cáo có cánh là giảm tê bì chân tay, lưu thông khí huyết.
Tuy nhiên, mới dùng đến lần thứ hai.
Thì ông đã phải nhập viện vì bỏng nặng ở hai bàn chân.
Đây đều không phải là trường hợp hiếm gặp.
Khi bệnh nhân đái tháo đường tự ý chườm nóng bằng các nguyên liệu khác nhau.
Như đắp lá, chườm đá, dùng đá muối Himalaya.
Theo các bác sĩ, các bệnh nhân mắc bệnh đái tháo đường.
Việc sử dụng các loại đá chườm nóng này cực kỳ nguy hiểm.
Do biến chứng thần kinh ngoại vi khiến bệnh nhân mất đi cảm giác nóng lạnh.
Đó là nguyên nhân dù nóng với nhiệt độ cao áp da gây bỏng, bệnh nhân vẫn không cảm nhận được thấy mình bị bỏng. Với cái người bệnh.

Hiện chưa có nghiên cứu khoa học nào chỉ ra tác dụng của việc chườm nóng.
Có thể chữa tê bì tay chân cho các bệnh nhân đái tháo đường.
Việc tự ý áp dụng các phương pháp truyền miệng cũng như nghe theo lời quảng cáo có cánh.
Mà không kiểm chứng rồi sử dụng khi chưa có chỉ định sẽ để lại hậu quả khó lường.
Thưa quý vị, ngày mai ngày 8 tháng 3 mới chính thức là ngày quốc tế phụ nữ.
Tuy nhiên, từ vài ngày nay, thị trường hoa đã bắt đầu sôi động.
Với đa dạng các loại sản phẩm quà tặng dành cho phái đẹp trên địa bàn thành.
trong đó dịch vụ quà tặng dành cho phái đẹp trên địa bàn tp hcm
Các cửa hàng hoa online được ưa chuộng nhờ sự tiện lợi và nhanh chóng.
Bên cạnh cửa hàng hoa truyền thống, những cửa hàng hoa online tại thành phố Hồ Chí Minh năm nay.
Tấp nập người đặt hoa dịp lễ mùng 8 tháng 3.
So với việc đến trực tiếp cửa hàng để chọn mua hoa.
Đặt hoa trực tuyến được ưa chuộng bởi sự tiện lợi của nó.
Mình nghĩ thì đặt hoa online nó sẽ tiện hơn so với những người thứ nhất không có thời gian.
Thứ hai là nhà ở xa so với tiệm hoa mà người ta không tiện để tới.
Chia sẻ với phóng viên truyền hình Nhân dân, đại diện cửa hàng hoa online cho biết.
Giá hoa tươi dịp này tăng từ 200% cho tới 400%, đặc biệt là hoa hồng đỏ.
Do lượng hoa không cung cấp đủ cho thị trường.
Năm nay, lượng khách đặt hoa online tăng mạnh so với năm ngoái.
Khiến các cửa hàng đều trong tình trạng quá tải.
8 tháng 3 năm nay là cái hoa nó khá là hiếm.
Thị trường rằng là các nông dân ở Đà Lạt là cung cấp không đủ cái số lượng nhiều.
Nên là cái tình trạng mà hoa tăng là khá cao.
Trung bình giá hoa tăng khoảng từ 200% đến 400%.
Năm nay thì mọi người có cái kinh nghiệm mà mua hàng online.
Đó là mọi người sẽ mua sớm.
Thậm chí nhiều người đã để mua trước cả một tháng để được cái giá nó rất là tốt.
Do đặc thù tất cả hệ thống quản trị, đặt hàng, quản lý đơn hàng.
Và chăm sóc khách hàng đều là trực tuyến qua mạng.
Nên bộ phận chăm sóc khách hàng của những cửa hàng hoa này.
Đều hoạt động hết công suất để có thể phục vụ kịp thời nhu cầu của khách hàng.
Thường là bên tôi, chúng tôi là sẽ tăng ca.
Cho những cái nhân viên bên bộ phận chăm sóc khách hàng.
Sẽ theo dõi những cái đơn hàng đặt online.
Và tăng ca theo dõi suốt 24/24 để đáp ứng được nhu cầu của khách.
Sau khi đặt hoa thì trong vòng 1 tiếng rưỡi cho tới 2 tiếng thì sẽ nhận được hoa.
Và thường những cái dịp lễ thì chúng tôi sẽ giao cho phải khung giờ.
Từ buổi sáng hoặc là buổi chiều hoặc tối.
Để đáp ứng được giao hoa đúng cái thời lượng giờ cho khách.
Hướng tới các bạn trẻ theo phong cách hiện đại.
Nhóm đối tượng văn phòng với sự trang nhã, lịch thiệp.
Dịch vụ chuyên nghiệp và tiện lợi.
Thị trường hoa online ngày càng trở thành một dịch vụ không thể thiếu.
Trên thị trường thành phố Hồ Chí Minh.
Cho đến thời điểm hiện tại, thị trường hoa thành phố Hồ Chí Minh.
Đang nóng lên với sự cạnh tranh về giá cả.
Lượng tiêu thụ và sức hấp dẫn của hoa nội địa và hoa ngoại nhập.
Ngày mai đang bắt đầu từ ngày hôm nay.
Thưa quý vị và các bạn, lễ hội Tết rừng của người Mông.
Thuộc khu bảo tồn thiên nhiên quốc gia Nà Hẩu, huyện Yên Văn Yên.
Là một trong những nghi lễ truyền thống tốt đẹp.
Đây là nghi lễ truyền thống gắn kết con người với thiên nhiên.
Mang giá trị nhân văn sâu sắc, đồng thời nâng cao ý thức của người dân.
Trong việc bảo vệ rừng, bảo vệ thiên nhiên.
Sau đây là phóng sự được phóng viên truyền hình nhân dân thực hiện tại Yên Bái.
Tết rừng được tổ chức vào ngày cuối cùng của tháng Giêng.
Hoặc ngày đầu tiên tháng 2 âm lịch với mục đích cúng thần rừng.
Để cầu an lành cho con người, súc vật và cỏ cây.
Theo quan niệm của người Mông tại đây, thần rừng, thần cây, thần suối.
Là những vị thần giúp con người xua đuổi thú dữ, cho gỗ làm nhà, cho nguồn nước uống.
Đây cũng được xem là một cuộc họp tổng kết của thôn bản về công tác bảo vệ rừng.
Có sự tham gia của tất cả các chủ hộ trong thôn, cán bộ lãnh đạo cấp ủy, chính quyền xã.
Việc thực hiện hương ước, quy ước về bảo vệ rừng đầu nguồn.
Góp phần quan trọng trong việc bảo vệ rừng nguyên sinh Nà Hẩu.
Tết rừng là truyền thống của người Mông chúng mình.
Để cầu mong thần rừng sẽ mang lại cuộc sống ấm no cho dân bản.
Trong 3 ngày Tết rừng, cả bản bảo nhau không ai được lên chặt cây.
Săn bắt, đào măng, lấy củi từ rừng.
Tết rừng cũng là dịp để nhân dân trong bản lên kế hoạch cho việc bảo vệ rừng cho cả năm nữa.
Hàng năm xã đều tổ chức và các thôn đều tổ chức cái lễ Tết rừng này.
Thông qua cái lễ Tết này thì cái việc ý thức của người dân để bảo vệ rừng và là rất rất là cao.
Nâng cao cái chất lượng của rừng. Thông qua cái hoạt động này thì cũng là tuyên truyền, quảng bá về cái phong tục tập quán của người dân xã Nàng Hẩu nói riêng.
Đấy, đối với lại huyện Văn Yên thì thực hiện theo cái đề.
đấy cho hai nghìn mười năm và hai nghìn hai mươi thì xã cũng đang kêu gọi người dân cùng nhau bảo vệ rừng để đưa nàng hậu vào là một cái vùng gọi là du lịch sinh thái
Xã cũng đang kêu gọi người dân cùng nhau bảo vệ rừng để đưa làng Hẩu vào là một cái vùng gọi là du lịch sinh thái.
Khu bảo tồn thiên nhiên Nà Hẩu có diện tích tự nhiên gần 18.000 ha, thực hiện chức năng phòng hộ sung yếu cho đồng bằng sông Hồng.
Bảo tồn đa dạng sinh loài đặc hữu thuộc dãy núi Hoàng Liên Sơn.
Về lâu dài, tận dụng tiềm năng lợi thế từ rừng nguyên sinh, tỉnh Yên Bái sẽ triển khai xây dựng khu du lịch sinh thái Nà Hẩu với sự giúp đỡ của Cộng hòa Liên bang Đức.
Nhằm tăng nguồn thu nhập cho người dân tộc thiểu số, giúp cho người dân tộc thiểu số có nguồn thu bền vững từ.
Rừng. Trong phần tin quốc tế, Hạ viện Nga ủng hộ dự luật trừng phạt việc đưa tin giả mạo.
Tòa án Canada bắt đầu xem xét hồ sơ dẫn độ bà Mạnh Vãn Chu.
Ngày 7 tháng 3, Hạ viện Nga đã ủng hộ dự luật cho phép phạt hoặc cấm các phương tiện truyền thông trên mạng đăng tải các thông tin giả mạo.
Theo dự luật này, cơ quan công tố của Nga sẽ được quyền quyết định đâu là tin giả và lệnh cho cơ quan giám sát truyền thông, yêu cầu phương tiện truyền thông đăng tin giả phải tiến hành xóa bỏ.
Nếu không tuân thủ, trang mạng đăng tin giả sẽ bị chặn và đối mặt với mức phạt lên tới gần 23.000 đô la nếu gây ra hậu quả nghiêm trọng như chết người hoặc bạo động.
Dự luật được các nghị sĩ Nga ủng hộ ngay trong lần đọc thứ hai tại Hạ viện và nhiều khả năng sẽ được chính thức thông qua trong lần đọc thứ ba vào cuối tuần này trước khi gửi lên Thượng viện xem xét và được Tổng thống Vladimir Putin ký ban hành.
Không chỉ đẩy mạnh quy định về phòng chống vấn nạn tin giả, Nga cũng sẽ tiến hành các biện pháp cần thiết nhằm loại bỏ các cuộc tấn công mạng nhằm vào nước này.
Thông điệp này được Tổng thống Nga Vladimir Putin đưa ra tại phiên họp của Cơ quan An ninh Liên bang Nga trước thực trạng những năm gần đây.
Moscow liên tục phải đối phó với các cuộc tấn công mạng phối hợp có khả năng gây thiệt hại nặng nề cho các lợi ích quốc gia.
Theo Tổng thống Putin, các cuộc tấn công mạng sẽ tiếp tục gia tăng trong thời gian tới với xu hướng có kết nối và được lên kế hoạch rất tốt.
Vì vậy, Nga cần phải sẵn sàng cho việc bảo vệ tài nguyên thông tin quốc gia và nhanh chóng loại bỏ các cuộc tấn công này.
Bên cạnh đó, Nga cũng cần bảo đảm duy trì hoạt động thông tin liên lạc bí mật và hạn chế tối đa hậu quả do các cuộc tấn công mạng gây ra.
Ngày 6 tháng 3, một tòa án của Canada đã bắt đầu xem xét hồ sơ dẫn độ bà Mạnh Vãn Chu, giám đốc tài chính của tập đoàn truyền thông Huawei Trung Quốc, theo đề nghị của phía Mỹ.
Bà Mạnh Vãn Chu có xuất hiện tại tòa nhưng không phát biểu.
Thông tin chi tiết về buổi làm việc không được tiết lộ.
Ngoài thông báo của tòa yêu cầu bà Mạnh Vãn Chu phải quay lại trình diện vào ngày 8 tháng 3.
Hiện bà Mạnh Vãn Chu đang được tại ngoại và sinh sống trong một căn nhà sang trọng tại thành phố Vancouver của Canada.
Sau khi nộp khoản tiền bảo lãnh lên tới 7,5 triệu đô la kèm theo cam kết tuân thủ một loạt biện pháp chịu giám sát.
Dự kiến quy trình xem xét dẫn độ bà Mạnh Vãn Chu có thể kéo dài nhiều tháng, thậm chí nhiều năm.
Bà Mạnh Vãn Chu bị Canada bắt giữ hôm 1 tháng 12 năm ngoái theo yêu cầu của phía Mỹ với các cáo buộc rửa tiền và vi phạm lệnh trừng phạt Iran.
Vụ bắt giữ đã thổi bùng căng thẳng giữa Canada và Trung Quốc với việc Bắc Kinh tiến hành bắt giữ 4 công dân Canada chỉ sau đó ít ngày.
Ngày 6 tháng 3, kỳ họp lần thứ 151 Hội đồng Ngoại trưởng Ả Rập khai mạc tại trụ sở Liên đoàn Ả Rập ở thủ đô Cairo của Ai Cập.
Theo thông báo, các ngoại trưởng đã trao đổi về cuộc xung đột Palestine-Israel và các biện pháp nhằm thúc đẩy sáng kiến hòa bình Ả Rập.
Sáng kiến hòa bình được Liên đoàn Ả Rập công bố năm 2002, kêu gọi bình thường hóa quan hệ giữa các nước Ả Rập với Israel.
Đổi lại, Israel sẽ rút khỏi các khu vực chiếm đóng và thảo luận về vấn đề định cư cho người tị nạn Palestine dựa trên một nghị quyết của Liên Hợp Quốc năm 1994.
Tuy nhiên, theo Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov, sáng kiến này đang bị hủy hoại.
Làm ảnh hưởng đến việc giải quyết xung đột Palestine.
Israel dựa theo các nghị quyết của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Hãng sản xuất ô tô Toyota của Nhật Bản sẽ hợp tác với cơ quan thám hiểm vũ trụ của nước này để thực hiện nhiệm vụ thám hiểm mặt trăng.
Động thái này đánh dấu sự tham gia chính thức đầu tiên của Toyota trong lĩnh vực thám hiểm vũ trụ.
Cơ quan thám hiểm vũ trụ Nhật Bản và Toyota đều đã xác nhận thông tin này.
Chi tiết kế hoạch phối hợp chung sẽ được thông báo trong tuần tới.
Theo đó, Toyota sẽ phát triển một xe tự hành.
Để di chuyển trên bề mặt mặt trăng phục vụ công tác thám hiểm.
Trước đó, Toyota từng tham gia phát triển một robot nhỏ gửi lên trạm vũ trụ quốc tế ISS.
Kế hoạch mới này cũng cho thấy thế giới đang quay trở lại thám hiểm mặt trăng.
Còn được gọi là lục địa thứ 8 của trái đất.
Sau 5 thập kỷ kể từ lần đầu tiên các phi hành gia Mỹ đặt chân lên mặt trăng.
Đến nay chỉ có Nga, Mỹ và Trung Quốc đã phóng tàu vũ trụ.
Thực hiện hành trình dài 384.000 km và đặt chân thành công lên mặt trăng.
Sau nhiều năm áp dụng chính sách một con.
Giờ đây, chính phủ Trung Quốc lại đang đưa ra nhiều chính sách khuyến khích phụ nữ sinh con.
Do lo ngại tỷ lệ sinh giảm và số lượng dân số già đang tăng cao.
Trung Quốc đang đối mặt với tình trạng biểu đồ dân số giảm.
Năm 2018, tỷ lệ sinh tại quốc gia này giảm xuống mức thấp nhất trong vòng 50 năm trở lại đây.
Chỉ có 15 triệu trẻ em được sinh ra trong năm 2018, thấp hơn 2 triệu trẻ so với năm trước đó.
Theo giới chuyên gia, nếu như tình hình này tiếp diễn, nó sẽ gây ảnh hưởng tới nền kinh tế của Trung Quốc.
Nếu như chúng ta vẫn giữ tỷ lệ sinh thấp như hiện nay, nền kinh tế toàn cầu sẽ mất động lực phát triển.
thậm chí là trì trệ. Đầu tư, công nghệ và tất cả mọi yếu tố khác sẽ biến mất.
Nền kinh tế Trung Quốc đã nổi lên trong vòng 40 năm qua bởi lực lượng sản xuất dồi dào.
Thế nhưng hiện nay lực lượng sản xuất cũ ấy giờ đây phần lớn đã về hưu và không được thay thế bởi lực lượng mới.
Mặc dù chính phủ Trung Quốc đã bỏ luật cấm sinh con thứ hai từ 3 năm trước đây.
Nhưng nhiều cặp vợ chồng đã từ chối sinh thêm con.
Chị Cathy Châu là một trong số đó.
Tôi không tự tin đủ chi phí để sinh thêm đứa thứ hai.
Mặc dù vợ chồng tôi cũng muốn có thêm em cho con trai của mình để cháu không thấy cô đơn.
Chính phủ Trung Quốc đã ban hành nhiều quy định giảm thuế và các chính sách khuyến khích gia đình sinh con thứ hai.
Đồng thời thắt chặt các quy định về phá thai và ly hôn.
Thế nhưng dường như tất cả những chính sách ấy vẫn chưa đủ.
Việc thay đổi được tư tưởng của một thế hệ về việc sinh sản và kết hôn là việc cần thời gian lâu dài tại Trung Quốc.
Quý vị và các bạn thân mến, thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình thời sự của truyền hình nhân dân.
Thân ái, chào tạm biệt.